các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an. Từ ngày 6 đến ngày 10 tháng 2, các địa phương trên cả nước đã tổ chức Ngày hội Tòng quân năm.
2023. Dự lễ giao nhận quân, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đã động viên, khích lệ các tân binh lên đường nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Tặng hoa động viên các tân binh, lãnh đạo Bộ Công an bày tỏ tin tưởng các tân binh nhập ngũ và các công dân được tuyển chọn thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân sẽ có quá trình rèn luyện, phấn đấu để trưởng thành, phát huy trách nhiệm thế hệ trẻ, tham gia bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc. Năm nay, Bộ
giữa lễ giao nhận quân các đồng chí lãnh đạo bộ công an đã động viên khích lễ các tân binh lên đường nhập ngũ thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân sẽ có quá trình giàn luyện phấn đấu để truyền hành phát huy trách nhiệm thế hệ trẻ tham gia bảo đảm an ninh trật tự bảo vệ tổ quốc

các đồng chí lãnh đạo bộ công an nhân dân sẽ có quá trình giàn luyện phấn đấu để truyền hành phát huy trách nhiệm thế hệ trẻ tham gia bảo đảm an ninh trật tự bảo vệ tổ quốc
các đồng chí lãnh đạo bộ công an nhân dân sẽ có quá trình giàn luyện phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành

các đồng chí lãnh đạo bộ công an nhân dân sẽ có quá trình giàn luyện phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành
các đồng chí lãnh đạo bộ công an nhân dân sẽ có quá trình giàn luyện phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành
các đồng chí lãnh đạo bộ công an nhân dân sẽ có quá trình giàn luyện phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành phấn đấu để truyền hành